Lực lượng chức năng thuộc công an hai quận Hoàn Kiếm và Ba Đình vừa giải cứu thành công 4 người mắc kẹt trong vụ cháy xảy ra vào rạng sáng nay tại Hà Nội.
Nhận được tin báo cháy tại nhà dân ở địa chỉ 378 Phúc Tân, phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng đến hiện trường giải cứu người bị nạn.
Lực lượng chức năng đã triển khai dập tắt đám cháy, đồng thời cứu bốn người trong nhà ra ngoài an toàn và đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đến khoảng 2 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Đến thời điểm hiện tại, ba nạn nhân sức khỏe bình thường, một nạn nhân bị bỏng hiện đang điều trị tại bệnh viện 103.